Để bảo đảm sức khỏe cho người dân vùng lũ, kiểm soát và không để dịch bệnh bùng phát sau khi lũ rút ở một số xã thuộc huyện Cẩm Xuyên và thành phố Hà Tĩnh.
Các cơ sở y tế địa phương đã phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh tỉnh Hà Tĩnh có các hoạt động phòng chống dịch bệnh.
Ngày 23 tháng 10, CDC Hà Tĩnh đã cử đoàn cán bộ phối hợp cùng trạm y tế xã Cẩm Vịnh để giúp người dân vệ sinh, tiêu độc khử trùng, bảo đảm nguồn nước sạch. Thì hiện giếng bẩn mà nghe mùi hôi đó đó. Thì nói cho dư đoàn về để xử lý cho ba đó.
Tại phường Nam Hà, thành phố Hà Tĩnh, sau mưa lũ đã xuất hiện nhiều rác thải đổ về chất thành đống, bủa vây đường phố, do vậy tiềm ẩn nhiều nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Trước tình hình trên, các cán bộ y tế xã phường đã nhanh chóng phối hợp với CDC Hà Tĩnh tiến hành phun tiêu độc khử trùng tại khu dân cư, trường học nhằm bảo đảm môi trường.
Hướng dẫn sau cái lũ và là với phương châm là nước đến rút đến đâu thì là làm vệ sinh môi trường đến đó, và đồng thời là nên chúng tôi đã hướng dẫn người dân là phải là xử lý các cái rác thải để đảm bảo công tác vệ sinh môi trường.
Chúng tôi khuyến cáo và hướng dẫn nhân dân là khi nước rút ra đến đâu thì chúng ta vệ sinh nhà cửa sạch sẽ, và đặc biệt là hướng dẫn cho người dân là xử lý vệ sinh cái nguồn nước.
Để mà sinh hoạt, hỗ trợ bà con về cái việc là cầm tay, hướng dẫn bà con và cấp hỗ trợ cái hóa chất.
Ngành y tế Hà Tĩnh cũng tổ chức giám sát, kịp thời phát hiện và xử lý triệt để các ổ dịch bệnh truyền nhiễm xảy ra tại các vùng có mưa lớn và lũ lụt như tiêu chảy, đau mắt đỏ, viêm đường hô hấp, nấm kẽ chân, cúm, sốt xuất huyết.
Đặc biệt cần đề phòng các bệnh lây truyền qua đường tiêu hóa.